Ông Dara Khosrowshahi công bố ngày 22 tháng 11 sau khi ông biết thông tin về vụ việc. Giám đốc an ninh CSO của Uber và cấp dưới đã ngay lập tức bị sa thải. Trong vài năm trở lại đây, rất nhiều công ty đã bị hacker tấn công và đánh cắp dữ liệu.
Bên cạnh sự việc xảy ra với Uber, tin tặc cũng đã có những vụ tấn công vào Yahoo, MySpace, Target Corp.
Tại các quốc gia phát triển trên thế giới, việc ứng dụng công nghệ thông tin vào các hoạt động điều phối.
Quản lý cũng như giảm thiểu ủn tắc, tai nạn giao thông được xem là một trong những giải pháp tốt để giải quyết vấn đề này.
Không nằm ngoài xu thế đó, trong những năm gần đây.
Việt Nam cũng rất chú trọng quan tâm đầu tư phát triển hạ tầng công nghệ thông tin.
Và các ứng dụng phần mềm vào việc quản lý phát triển giao thông nhằm tạo thuận lợi tối đa cho người dân.
Hiện việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, điều hành giao thông tại Việt Nam đang phát triển ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Đây là một ứng dụng có tên Motosave.
Mỗi khi tham gia giao thông, ứng dụng này sẽ tự động.
Điện thoại của người sử dụng sang chế độ im lặng khi thiết bị phát hiện người dùng đang điều khiển xe máy.
Ngược lại, ứng dụng này cũng sẽ tự động chuyển về chế độ thông thường mà người dùng đã cài đặt trước đó.
Nếu phát hiện họ không còn lưu thông trên đường hoặc dừng đỗ xe.
Đây là một sáng chế của nhóm sinh viên và giảng viên khoa điện tử viễn thông.
Trường Đại học Công nghệ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nhằm hạn chế tối đa thói quen vừa sử dụng điện thoại vừa tham gia giao thông của người dân.
Sau khi được cài đặt và kích hoạt thì.
Ứng dụng sẽ tự động phát hiện người tham gia giao thông đang trên xe.
Và từ đấy thì phần mềm sẽ tự động chuyển chế độ của điện thoại từ bình thường sang chế độ im lặng.
Sau khi người tham gia giao thông không còn ở trạng thái đang đi xe.
Phần mềm cũng sẽ tự động chuyển từ trạng thái im lặng sang bình thường.
Để có thể nhận được những cuộc gọi cần thiết ạ.
Chúng tôi đã giải quyết được cái vấn đề khó nhất trong cái vấn đề là xây dựng cái Motoshape.
Đó là nhận dạng tự động được cái hành vi đi xe máy và hành vi không đi xe máy.
Đối với những sản phẩm của các công ty khác thì.
Việc mà tiến hành kích hoạt cái phần mềm này là một cách là thủ công.
Cho nên có thể là dẫn đến cái việc mà người ta sẽ bị lỡ cái cuộc gọi khi.
Ngay cả khi người ta không còn đi xe máy nữa.
Và cái ưu điểm của chúng tôi nổi bật đó là.

một đặc điểm nổi bật khác của ứng dụng này là nó tự động gửi tin nhắn đến người gọi đến
Một đặc điểm nổi bật khác của ứng dụng này là nó tự động gửi tin nhắn đến người gọi đến.
Thông báo rằng chủ sử dụng đang tham gia giao thông.
Ứng dụng cũng sẽ tự động xác định vị trí khi người sử dụng xảy ra tai nạn.
Và nhắn tin báo tới người thân hoặc trung tâm cứu hộ.
Hiện nhóm nghiên cứu đang phát triển ứng dụng này.
Tích hợp được với nhiều hệ điều hành khác nhau.
Chứ không chỉ riêng hệ điều hành Android như hiện nay.
Trong cái thời gian tới thì cái mong muốn của chúng tôi là đưa cái sản phẩm này.
Và có thể sử dụng cho tất cả các dòng điện thoại khác nhau.
Hiện tại thì nếu với những cái thuật toán mà chúng tôi đang sử dụng.
Thì điện thoại phải đáp ứng một cái yêu cầu phần cứng nhất định.
Nhưng mà chúng tôi mong muốn là từ những điện thoại đắt tiền.
Cho những điện thoại rẻ tiền đều có thể sử dụng cái phần mềm này một cách là hiệu quả.
Chính vì thế cái mục tiêu gần nhất của chúng tôi là làm sao đó.
Để xây dựng ra cái thuật toán đơn giản mà có thể sử dụng hiệu quả.
Trên tất cả các dòng điện thoại khác nhau.
Phát triển hệ thống phần mềm và việc quản lý điều hành giao thông.
Hiện đang rất được chú trọng tại Việt Nam.
Ngoài những phần mềm ứng dụng hữu ích như Motosave.
Thì các cơ quan ban ngành, các doanh nghiệp giao thông vận tải.
Cũng rất quan tâm chú trọng ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý phát triển lĩnh vực này.
Vừa qua, Sở Giao thông cùng Công ty Vận tải Hà Nội.
Đã đưa vào sử dụng trung tâm điều hành xe buýt thông minh.
Nhằm nâng cao khả năng tiếp cận xe buýt.
Và thu hút người dân sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Trung tâm này sẽ là đầu não chỉ huy hoạt động của 92 tuyến xe buýt với hơn 1.100 xe.
Tất cả các xe đều được lắp đặt hệ thống thiết bị giám sát hành trình.
Truyền dữ liệu tình trạng hoạt động của xe về trung tâm điều hành.
Riêng tuyến buýt nhanh BRT còn được kết nối thông tin hình ảnh trên xe.
Và hình ảnh các camera lắp đặt dọc hành lang tuyến.
Các thông tin về vị trí của xe, vận hành, tình trạng ùn tắc giao thông.
Đều được phần mềm phân tích giúp nhân viên đưa ra các quyết định tối ưu.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ.
Đây là phần mềm quản lý điều hành GPS.
Phần mềm này là quản lý toàn bộ các tuyến xe buýt của tổng công ty.
Với cái phần mềm này thì hiện nay nó dựa trên ba cái nền tảng công nghệ.
Cái nhất là về cái công nghệ bản đồ số.
Cái thứ hai là công nghệ về định vị GPS.
Và cái công nghệ thứ ba là về cái mạng viễn thông di động.
Với ba công nghệ này, phần mềm được thiết kế ra với rất nhiều các tính năng.
Để hỗ trợ cho công tác quản trị của tổng ty cũng như là điều hành hoạt động của các tuyến xe buýt.
Tại trung tâm điều hành cũng tích hợp hệ thống phần mềm thông minh.
Có chức năng giám sát, phát hiện những trường hợp vi phạm tiêu chí dịch vụ.
Như không dừng đỗ xe đúng điểm, chạy sai lộ trình, xuất bến không đúng giờ.
Chạy quá tốc độ, mở cửa khi xe đang chạy.
Những thông tin này được chuyển cho các đơn vị quản lý tuyến.
Để chấn chỉnh xử lý kịp thời.
Ngoài ra, Tổng công ty Vận tải Hà Nội cũng đang triển khai thí điểm.
Ứng dụng lắp đặt camera.
Và hệ thống OBU thông minh trên xe buýt với tính năng tương tác trực tiếp.
Giữa trung tâm và lái xe, hỗ trợ lái xe vận hành an toàn.
Và giúp lái xe duy trì khoảng cách chạy xe trên tuyến.
Trung tâm điều hành xe buýt nó thể hiện một cái tính năng quan trọng nhất.
Tức là chúng tôi giám sát, điều hành và kiểm soát trực tuyến.
Toàn bộ mạng lưới các tuyến xe buýt của tổng.
Và cái này thì nó thể hiện trên hai cái dạng.
Thứ nhất là giám sát trên hệ thống bản đồ số trực tuyến online.
Và cái thứ hai là giám sát theo dạng mô hình.
Với các cái hình thức theo dõi giám sát trực tuyến này.
Thì giúp cho nhân viên khai thác ngồi tại đây.
Sẽ nắm bắt được toàn bộ tình hình giao thông trên tuyến.
Cũng như là nắm bắt được về tình trạng vận hành của các phương tiện.
Các cái tuyến, rồi thì theo dõi được cái mật độ của các cái xe buýt.
Từ đó là đưa ra các phương án tổ chức điều hành.
Làm sao đấy để mà đảm bảo cái dịch vụ.
Đã đăng ký với khách hàng một cách chuẩn nhất.
Bên cạnh trung tâm điều hành xe buýt thông minh.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội cũng cho ra mắt phần mềm tìm kiếm xe buýt.
Timbis.vn sử dụng trên các thiết bị di động.
Giúp hành khách dễ dàng lựa chọn hành trình.
Xác định điểm đón, chờ xe và thời gian xe đến.
Phần mềm có tính năng tự động nhắc hành khách khi xe buýt sắp tới điểm dừng.
Nhắc báo điểm chuyển tuyến hoặc điểm xuống xe.
Giúp hành khách không bị bỏ lỡ, xuống nhầm điểm dừng.
Cái ứng dụng tiền buýt thì mới được Transerco ra mắt.
Theo thêm một cái phiên bản nâng cấp mới.
Với cái phiên bản nâng cấp này thì chúng tôi cũng hướng tới cái thuận tiện nhất.
Khi mà khách hàng sử dụng cái ứng dụng Tìm Buýt này để tìm xe.
Để theo dõi xe sắp tới điểm dừng.
Hoặc là đặc biệt là trong cái đợt nâng cấp này thì.
Chúng tôi có đưa thêm cái phần cái tiện ích.
Đăng ký vé tháng trực tuyến dành cho khách hàng.
Và ngoài ra thì khách hàng cũng có thể nhận thẻ.
Đăng ký cái dịch vụ giao thẻ tại nhà.
Sau hơn 2 tháng đưa vào triển khai sử dụng những hệ thống phần mềm ứng dụng này.
Đã nhận được nhiều phản hồi tích cực của người dân khi tham gia giao thông.
Trước khi dùng cái ứng dụng tìm buýt này thì em đợi xe.
Nhiều khi đợi lâu.
Có khi bắt.
Nhầm tuyến xe buýt nữa ạ.
Nhưng mà sau khi sử dụng cái phần mềm Tìm Buýt này.
Thì em có thể căn giờ để đợi xe.
Để ra bến xe buýt ạ.
Với cả không bị nhầm chiều nữa vì nó có chiều đi và chiều về rất là rõ ràng.
Từ khi tôi sử dụng cái ứng dụng này.
Tôi có thể tra cứu.
với cả nó là một cái bản đồ dành cho

Một là cái bản đồ dành cho một cái bản đồ nhỏ dành cho tôi mỗi khi đi ra đường.
Với lại nó có thể đăng ký vé tháng online trực tiếp để nó là.

nó là rất là tiện
Mọi thứ thì.
Tôi có thể là căn được xe đến khoảng tầm bao nhiêu phút.
Và cái bến này nó.
Có những xe nào đi qua.
Có thể thấy.
Việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Điều hành giao thông là chủ trương đúng đắn.
Đang được các cơ quan quản lý triển khai từng bước vững chắc.
Hoạt động này kết hợp việc thực hiện đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030, sẽ góp phần nâng cao năng lực quản lý giao thông, cải thiện hiệu quả tình hình giao thông hiện nay và phù hợp với tốc độ phát triển đô thị.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Tạm dừng tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.